Phát triển mới ở Liên bang Nga và đưa quốc gia này từ vị thế là một quốc gia đang lâm vào một cuộc khủng hoảng toàn diện thì.